Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra và bế mạc vào sáng ngày hôm nay. Thông tin cập nhật về phiên.
Tòa xét xử phúc thẩm chiều nay, vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay thứ ba ngày 9 tháng 3.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những tin tức an ninh trật tự mới nhất trên cả nước diễn ra trong 24 giờ qua mà chúng tôi vừa cập nhật.
Trong phiên xét xử phúc thẩm vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cùng gia đình bị hại của các liệt sĩ đã hy sinh đề nghị y án sơ thẩm 6 bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao, đất Đồng Xanh ở Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Nhưng ông Lê Đình Kình, sinh năm 1936, ở thôn Hoành, cùng các bị cáo trong vụ thành lập tổ đồng thuận nhằm lấn chiếm, sử dụng và vu khống chính quyền.
Nhóm này trong nhiều năm đã nhiều lần chống đối cơ quan chức năng, đe dọa người dân và thậm chí còn bắt giữ trái phép công an, cán bộ.
Sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an vào thôn Hoành bảo vệ các mục tiêu đã bị tổ đồng thuận ném bom xăng, lựu đạn.
Dùng dao tấn công bất chấp việc lực lượng chức năng kêu gọi dừng lại.
Lúc này, các cán bộ chiến sĩ công an là Nguyễn Huy Thịnh, Phạm Công Huy và Dương Đức Hoàng Quân.
Khi tiến trên trần nhà đã bị ngã xuống hố sâu 4 mét.
Thấy vậy, Lê Đình Trức và Lê Đình Doanh đã dùng dao nhọn chọc xuống rồi nhiều lần đổ xăng vào hố, thiêu khiến ba đồng chí hy sinh.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng nhóm bị cáo Lê Đình Công sinh năm 1964, Lê Đình Trức sinh năm 1980, cả hai đều là con ông Kình.
Bùi Viết Hiểu sinh năm 1943, Nguyễn Quốc Tiến là những kẻ chủ mưu cầm đầu, vừa chỉ đạo bị cáo khác lại trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.

những người đã bị bắt bu giết người bằng phức phạm bỏ bản chức giết nhiều người bỏ bản chức giết nhiều người bỏ bản chức giết nhiều người bỏ bản chức giết nhiều người

các luật sư bảo chữa cũng xin được giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo
Công an, ba liệt sĩ.
Đã đi về cõi vĩnh hằng. Mà.
Của Tòa án nhân dân cấp sơ thẩm.
nguyên quyền luyện viện và chứng cứ không có lý do nguyên tâm của các luật sư bảo chữa cho đội cáo

Những hành vi nguy hiểm của 6 bị cáo thì bản án sơ thẩm đã thể hiện.
Hiện được tính nghiêm minh. Tại.
trường hợp này
Thẩm, các bị cáo.
Không đưa ra được những tình tiết giảm nhẹ mới nên Viện Kiểm sát thấy mức án tại bản án sơ thẩm đối với các bị cáo là phù hợp.
Sáng nay, phiên tòa xét xử vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ tiếp tục với phần xét hỏi.
Trình bày tại tòa, đại diện Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB thừa nhận việc dừng thi công dự án này đã gây thiệt hại đúng như cáo trạng đã nêu.
Trả lời thẩm vấn của hội đồng xét xử, đại diện công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí PVB cho biết dự án ethanol Phú Thọ phải tạm dừng thi công từ tháng 3 năm 2013 vì nhà thầu không đủ năng lực tài chính đã gây thiệt hại đúng như cáo trạng đã nêu.
Một phần đầu tư của dự án chưa phát huy được hiệu quả.
Liên quan đến 3.400 m2 đất tại Tam Đảo được Đỗ Văn Hồng, Tổng Giám đốc PVC Kinh Bắc bán lại cho công ty Mai Phương do Trịnh Xuân Thanh thành lập với giá 23,8 tỷ đồng.
Nhưng công ty Mai Phương chỉ thanh toán 20,8 tỷ đồng, hưởng lợi 3 tỷ đồng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh cho rằng bị cáo không biết gì về khoản nợ 3 tỷ đồng này.
Tuy nhiên, bị cáo Hồng khai công ty Mai Phương vẫn còn nợ 3 tỷ đồng tiền mua đất.
Bị cáo Hồng đã nhiều lần đòi nhưng vẫn không đòi được nợ.
Bị cáo Hồng và bị cáo Thanh đều khai không tham gia bàn bạc việc tạm ứng tiền để mua đất.
Theo cáo trạng, Trịnh Xuân Thanh đã bàn bạc với Đỗ Văn Hồng về việc đầu tư mua 3.400 m hai đất tại Tam Đảo.
Bằng tiền tạm ứng cho thực hiện dự án của PVC.
Thanh chỉ đạo cán bộ dưới quyền tại PVC cho PVC Kinh Bắc tạm ứng trái quy định 25 tỷ đồng.
Chiều nay, phiên tòa tiếp tục phần xét hỏi các bị cáo.
Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam đối với 17 đối tượng.
Về tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Xảy ra tại đường Trần Hưng Đạo, phường Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Do mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook nên đối tượng Hoàng Thế Anh, sinh năm 2003, ở Ngọc Hồi, Thanh Trì, Hà Nội.
Đã cầm đầu một nhóm gồm 16 đối tượng đến gặp nhóm kia do Ngô Thành Luân cầm đầu để thanh toán nhau.
Đến khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 24 tháng 2 năm 2021, hai nhóm đối tượng điều khiển xe máy.
Mang theo hung khí gồm dao, tuyếp và dao phóng lợn để giao chiến.
Khi đi đến khu vực ngã ba Đinh Công Tráng, Trần Hưng Đạo, phường.
Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, thì nhóm của Hoàng Thế Anh gặp nạn nhân đang đèo bạn gái.
đi theo hướng ngược lại cùng với một xe khác.
Nghi ngờ là nhóm của Luân nên Hoàng Thế Anh cùng đồng bọn đã nhảy xuống.
Dùng hung khí chém về phía nhóm đi cùng khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với nhóm của Hoàng Thế Anh về tội giết người.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với nhóm của Ngô Thành Luân về tội gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một chuyên án về ma túy vừa được công an tỉnh Lai Châu triệt phá thành công.
Bắt quả tang Trẻo Xoang Mìn, 37 tuổi, trú tại xã Phăng Sô Linh, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Về hành vi mua bán trái phép một bánh heroin.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 6 tháng 3 năm 2021 tại đường Tân Phong, thành phố Lai Châu.
Tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lai Châu.
Bắt quả tang đối tượng Trèo Soang Mìn về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường là một bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên để mang đi thành phố Lai Châu tiêu thụ.
Khi đang giao dịch thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng sử dụng xe máy vận chuyển và cất giấu số ma túy bên trong túi áo khoác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn thiện hồ sơ, khởi tố đối tượng theo quy định.
Làm giả nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để bán hoặc thế chấp đi vay tiền.
Rồi chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam.
đối tượng bị bắt giữ là nguyễn thị bích vi sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra, Vi khai nhận do cần tiền tiêu xài và trả nợ.
Nên đã lên mạng internet tìm kiếm được một nơi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi mang các giấy này để thế chấp trả nợ, bán đất hoặc vay tiền của nhiều người.
Sau đó, Vi đã đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với giá là 18 triệu đồng một giấy để đi lừa đảo.
Đến thời điểm bị bắt, Vi đã làm 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để gán nợ và lấy tiền của nhiều người với số tiền khoảng gần 2 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều địa phương đã lập các chốt kiểm dịch.
Để lấy thông tin y tế, kiểm tra thân nhiệt của những người qua lại.
Bên cạnh đại đa số người dân cả nước hưởng ứng chấp hành.
Thì có nhiều người đã không những là không chấp hành quy định khi qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Mà còn chống lại người thi hành công vụ.
Mới đây, ba đối tượng đi xe máy từ Hải Dương đến Hải Phòng.
Không chấp hành hiệu lệnh của tổ kiểm soát dịch đã bị công an thành phố Hải Phòng tạm giữ.
Các đối tượng trên gồm Đào Văn Mạnh, Phạm Văn Long cùng chú tại xã Chiến Thắng.
Và Phạm Văn Quê, chú huyện An Lão, khai nhận với cơ quan công an.
Các đối tượng trên cho biết mục đích sang huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương là để tìm phòng hát karaoke.
Tuy nhiên, khi sang bên đó do trời tối lại không thấy có phòng hát nào.
Nên cả ba quay lại Hải Phòng.
Tại chốt kiểm soát dịch liên ngành tại xã An Hòa.
Các đối tượng không chấp hành khai báo y tế, cố tình gây dối trật tự.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra.
Tổ công tác công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ các đối tượng.
Bàn giao cho công an huyện An Dương xác minh làm rõ.
Củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Phước, Công an huyện Đồng Phú phối hợp với Công an xã Tân Phước.
Vừa tiến hành bàn giao 9 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
và một tài xế người Việt Nam cho Trung tâm Y tế huyện Đồng Phú.
Để tiến hành đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Trước đó chiều tối ngày 8 tháng 3, Công an xã Tân Phước, huyện Đồng Phú.
Đã phát hiện 7 đối tượng lạ đang đi bộ trên địa bàn xã Tân Phước.
Nên mời vào trụ sở để làm việc.
Sau khi phát hiện đây là các đối tượng người Trung Quốc vượt biên sang Việt Nam.
Công an xã Tân Phước đã báo cáo công an huyện thông báo và phối hợp.
Với công an các xã lân cận xác minh, truy vết và tuần tra bắt thêm.
Ba đối tượng đang di chuyển trên địa bàn.
Qua khai thác, trong 10 đối tượng bị bắt có 9 đối tượng là người Trung Quốc.
Một tài xế là người Việt Nam ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
9 đối tượng người Trung Quốc, trong đó có 6 đối tượng là người tỉnh Hồ Nam.
Một đối tượng thuộc tỉnh Nội Mông, hai đối tượng thuộc tỉnh Phúc Kiến.
Các đối tượng người Trung Quốc khai nhận đã đi vượt biên qua cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn.
Và được một đối tượng người Việt Nam hứa sẽ đưa sang Campuchia để làm việc.
Sau khi trung chuyển qua hai xe ô tô đến xã Tân Phước thì được đưa vào một nhà kín.
Do sợ bị bán nên các đối tượng đã bỏ trốn và bị công an xã Tân Phước phát hiện.
Và hiện tại thì trên địa bàn xã Tân Phước thì theo luồng báo thông tin thì vẫn còn một số đối tượng.
Chưa từ đêm hôm qua đến hôm nay thì bây giờ lực lượng vẫn phong tỏa các cái điểm chốt.
Đặc biệt là ấp Cây Điệp, ấp Cầu Rạt, ấp Phước Tâm và giáp ranh của xã Tân Hưng.
Thì vẫn còn các cái điểm chốt chặn để tìm.
Kiếm các đối tượng này, nhưng mà hiện tới giờ này thì vẫn chưa phát hiện được.
Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú đã cử công an huyện kịp thời đến hiện trường điều tra.
Trung tâm y tế huyện thực hiện phun xịt khử khuẩn trên địa bàn xã Tân Phước.
Đặc biệt là khu vực các đối tượng đi qua, đưa 10 đối tượng trên đi cách ly tập trung.
Tại khu cách ly trường quân sự tỉnh Bình Phước.
Công an huyện Đồng Phú tiếp tục phối hợp với công an tỉnh Bình Phước.
Điều tra, xác minh vụ việc và xử lý theo quy định. Hơn.
200 người được tiêm vaccine phòng covid mười chín trong ngày hôm qua ở Hải Dương.
Sức khỏe đều ổn định.
Hơn 200 người là những cán bộ tuyến đầu tham gia phòng chống dịch ở Hải Dương.
Được ưu tiên tiêm vaccine COVID-19 trong ngày đầu tiên triển khai chiến dịch.
Trước đó, tỉnh Hải Dương lập danh sách 215 người tại thành phố Hải Dương và huyện Kim Thành.
Được tiêm trong ngày đầu, qua khám sàng lọc 9 trường hợp không tiến hành tiêm.
Do cơ địa dị ứng, huyết áp cao hoặc đang sử dụng thuốc kháng sinh.
Trong số 206 người đã được tiêm.
Sau khi tiêm có 9 trường hợp có biểu hiện sốt.
Trong đó, hai trường hợp sốt trên 38 độ đã được dùng thuốc hạ sốt.
Năm người có biểu hiện đau mỏi cơ, ngứa ngáy tại vị trí tiêm.
Đây đều là những phản ứng thông thường khi tiêm vaccine vào cơ thể để tạo sự miễn dịch.
Đến sáng ngày hôm nay 9 tháng 3, tất cả các trường hợp sốt và biểu hiện phản ứng nhẹ sau tiêm.
Đều biểu hiện bình thường và sức khỏe ổn định.
Theo đánh giá của ngành y tế, ngày đầu triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 đợt 1.
Tại Hải Dương đạt kết quả tốt.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Sáng ngày 9 tháng 3, Bộ Công an và Công an tỉnh Đồng Nai đang phong tỏa ba cây xăng.
Trên đường DT 743 thuộc phường Bình Hòa và phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Để phục vụ công tác điều tra.
Vụ việc được cho là liên quan đến đường dây xăng giả quy mô lớn vừa được hai đơn vị này khám phá.
Theo đó, công an cảnh sát cơ động chốt chặn bao vây xung quanh phía bên ngoài cây xăng có tên Vân Trúc.
Để tiến hành khám xét. Cây xăng này hoạt động từ rất lâu, nằm sát các khu công nghiệp.
Được biết, trong đợt khám xét lần này, những cây xăng Vân Trúc có liên quan đến đường dây xăng giả.
Quy mô lớn nhất từ trước đến nay ở Đồng Nai.
Không chỉ ba cây xăng ở địa bàn phường Bình Hòa, An Phú mà ngay cả cây xăng Vân Trúc.
Ở đường 22 tháng 12 thuộc phường Thuận Giao cũng đã bị bao vây kiểm tra và khám xét vào sáng cùng ngày.
Như vậy, có đến 4 cây xăng thuộc hệ thống cây xăng Vân Trúc trên địa bàn thành phố Thuận An bị kiểm tra.
Trước đó đêm 6 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã triển khai lực lượng đồng loạt khám xét khẩn cấp.
Các địa điểm kho chứa, cây xăng, trụ sở làm việc và nơi ở của các nghi can tại Đồng Nai.
Cần Thơ, Vĩnh Long, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, tp hcm và bắt quả tang các nghi can khi đang vận chuyển.
Mua bán sang mạng tàu để pha chế bơm hút, vận chuyển xăng nhập lậu với số lượng lớn.
Tại ụ nổi trên sông Hậu thuộc địa bàn xã Mỹ Hòa, huyện Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vật chứng thu giữ là gần 2,7 triệu lít xăng giả, trên 100 tỷ đồng tiền mặt.
Gần 50 quyển sổ đỏ và hàng loạt tăng vật liên quan.
Đến nay công an đã bắt giữ khoảng hơn 40 người và vụ án vẫn đang trong quá trình điều tra mở rộng.
Ngày 9 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án liên quan đơn tố cáo.
Gia đình ông Trần Quý Thanh, Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Tân Hiệp Phát Bình Dương.
Để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó, tháng 12 năm 2020, Bộ Công an đề nghị Ủy ban Nhân dân Tp hcm.
Ngăn chặn các giao dịch chuyển nhượng mua bán cho tặng cầm cố thế chấp.
Và yêu cầu cung cấp toàn bộ hồ sơ pháp lý liên quan tới 33 thửa đất tại quận Bình Tân và thành phố Thủ Đức.
Do bà Trần Uyên Phương, con gái ông Trần Quý Thanh, chủ tịch công ty Tân Hiệp Phát đứng tên.
Còn tại Đồng Nai, theo yêu cầu của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh đã đề nghị các sở ngành.
Và Ủy ban nhân dân huyện Long Thành giữ nguyên hiện trạng thủ tục pháp lý.
Và tạm dừng mọi biến động đối với công ty cổ phần bất động sản Minh Thành Đồng Nai.
Và dự án khu dân cư dịch vụ theo quy hoạch tại xã An Phước, huyện Long Thành.
Do công ty bất động sản Minh Thành Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Các công ty và dự án bất động sản trên liên quan đến đơn tố cáo.
Đối với gia đình ông Trần Quý Thanh, bà Trần Uyên Phương.
Liên quan đến việc 11 giảng viên của khoa Hàn Quốc học trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn kiến nghị và hiện thì đơn này đang được Đại học Quốc gia Tp Hcm thụ lý lần hai.
Và đang trong quá trình giải quyết đúng theo các quy định của pháp luật.
Đại học Quốc gia Tp hcm đã lập tổ công tác xác minh đơn kiến nghị của các giảng viên.
Do thanh tra chính phủ chuyển tới.
Chiều ngày 11 tháng 3 năm 2021 sắp tới, tổ công tác xác minh sẽ có buổi làm việc.
Với toàn thể các giảng viên đã ký tên trong đơn kiến nghị này.
Buổi làm việc sẽ được tổ chức ngay tại trụ sở chính của trường Đại học Khoa học Xã hội.
Và Nhân văn tp hcm.
Trước đó, 11 giảng viên của khoa Hàn Quốc học, trong đó có những người công tác.
Đã rất lâu năm tại khoa đã gần như đồng thời nộp đơn xin nghỉ việc tại khoa.
Vì có những bức xúc trong cách điều hành của trưởng khoa Hàn Quốc học.
Cũng như việc nhà trường bổ nhiệm thần tốc cho vị trí này.
Kéo theo sau đó là cách giải quyết sự việc chưa thỏa đáng của nhà trường.
Từ tháng 9 năm 2020 cho đến nay.
Trước thông tin 34 trạm y tế phường xã trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạm ngưng khám.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2021, lãnh đạo.
Sở Y tế và Bảo hiểm xã hội Tp Hcm đã có buổi họp khẩn và thống nhất.
Là không để 34 trạm y tế phải ngưng họp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Những nguyên nhân chính khiến 34 trạm y tế trên được Bảo hiểm xã hội thành phố.
Đưa vào danh sách tạm ngưng ký hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Là không có người chịu trách nhiệm chuyên môn kỹ thuật, biến động nhân sự.
Thiếu bác sĩ có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh.
Trước tình hình đó, Sở Y tế đã làm việc với Bảo hiểm xã hội.
Và yêu cầu các giám đốc trung tâm y tế quận quyện khi gặp khó khăn vướng mắt.
Phải báo cáo ngay với sở y tế để được hỗ trợ, không tự ý gửi văn bản.
Đến Bảo hiểm xã hội thành phố xin ngưng hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong thời gian tới, Sở Y tế sẽ tổ chức lớp tập huấn quản lý y tế cộng đồng.
Cho các trung tâm y tế, yêu cầu các bệnh viện quận quyện hỗ trợ nhân lực bác sĩ.
Cung ứng thuốc khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Sở Y tế yêu cầu đến ngày 15 tháng 3 năm 2021, 34 trạm y tế trên phải hoàn thiện hồ sơ.
Và tiếp tục ký hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế phục vụ người dân trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở một đợt cao điểm xử lý tiếng ồn và tập trung từ nay cho đến cuối năm.
Với chủ đề là vấn đề tiếng ồn và hành động của chúng ta.
Mục tiêu của đợt cao điểm là xử lý triệt để và đảm bảo đến cuối năm nay.
Là không xảy ra việc vi phạm tiếng ồn.
Và đây là quan điểm của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan.
Tại cuộc họp sáng nay ngày 9 tháng 3 để giải quyết vấn nạn là ô nhiễm tiếng ồn.
Gây bức xúc trong cộng đồng dân cư suốt thời gian qua.
Tại cuộc họp, Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm báo cáo kết quả.
Trong 2 năm 2019 2020, chỉ xử phạt hành chính được 20 trong tổng số 141 trường hợp vi phạm.
Về tiếng ồn.
Đáng nói, con số này là quá ít so với phản ánh và bức xúc của người dân.
Khi bị các tiếng ồn từ các hoạt động hát karaoke.
Gây ảnh hưởng cuộc sống. Nhóm thứ nhất đó là nguồn từ hoạt động dịch vụ karaoke, các điểm vui chơi, dịch vụ có quy mô lớn như quán bar, vũ trường hay là các cái beer club, vân vân. Nhóm thứ hai là quán nhậu vỉa hè có mở nhạc, hát loa di động công suất lớn như là loa của quán, loa của khách hoặc của những người bán.
Phát nhạc với cường độ âm thanh lớn. Nhóm thứ ba đó là hộ gia đình có trang bị dàn âm thanh, loa karaoke. Nhóm thứ tư đó là các loại hình buôn bán có sử dụng loa phát thanh quảng cáo.
Theo các sở ngành, ảnh hưởng từ ô nhiễm tiếng ồn có thể làm giảm chất lượng cuộc sống.
Sức khỏe người dân cũng như vấn đề an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Những cái người mà sống mà tiếp xúc với những cái cường độ âm thanh lớn như vậy đó.
Thì người ta sẽ không có một cái giấc ngủ ngon và ảnh hưởng rất lớn sức khỏe.
Và đặc biệt là cái năng suất lao động ngày hôm sau ảnh hưởng đến tâm lý.
Tâm lý người ta rất là bức xúc.
Ngoài ra đó cũng ảnh hưởng tới tim mạch, tăng huyết áp và có thể dẫn tới tình trạng đột quỵ.
Đặc biệt là đối với những người lớn tuổi.
Sở Tài nguyên Môi trường thành phố cũng đưa ra vấn đề xử phạt các điểm gây tiếng ồn gặp khó khăn như.
Vấn đề về đo mức độ tiếng ồn phải có đơn vị độc lập đủ thẩm quyền khi thực hiện kiểm tra.
Các cơ sở sẽ tắt hoặc vặn nhỏ loa, mức xử phạt hành chính chưa đủ sức răn đe sẽ dẫn đến tái phạm.
Về điều này, một số đơn vị cho rằng biện pháp tuyên truyền nhắc nhở cũng hết sức quan trọng trước khi áp dụng chế tài.
Con số 1022 cũng rất là dễ nhớ để người dân có thể trực tiếp phản ánh tới cơ quan chức năng.
Thì khi mà 1022 đặt ra nhiệm vụ mới này thì sẽ chủ trì với Sở Tài nguyên Môi trường.
Và các quận huyện và thành phố Thủ Đức sẽ cử đầu mối để tiếp nhận các thông tin do người dân phản ánh gửi tới.
Bằng các hình thức video, được cuộc thoại hoặc là các cuộc ghi âm.
Từ đó là sẽ chuyển cho các cơ quan chức năng, đặc biệt là chuyển cho công an địa phương để họ phối hợp xử lý tại địa bàn.
Đưa ra cho tổ dân phố, đưa ra cho tổ nhân dân, đưa ra các sinh hoạt trên địa bàn của cộng đồng để rồi là góp ý, để rồi xây dựng.
Cái thứ hai nữa là kênh thông tin từ các cái tổ chức đoàn thể của mình ở địa bàn dân cư, đoàn thanh niên, rồi hội phụ nữ, hội cựu chiến binh thì tôi nghĩ rằng là rất quan trọng.
Sau khi lắng nghe các ý kiến đóng góp.
Ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho rằng.
Trên cơ sở các quy định pháp luật hiện hành đã đủ cơ sở để xử lý các hoạt động kinh doanh, sinh hoạt gây tiếng ồn.
Vì cái chung chứ không có vì của cả cái ai cả.
Ai mà sản xuất kinh doanh mà làm ảnh hưởng đến môi trường, chúng ta phải kiên quyết xử lý.
Như vậy ở đây là xử lý tiếng ồn không thuần túy là ô nhiễm môi trường.
Để áp dụng cái 155 để chúng ta xử lý.
Mà chúng ta vận dụng luôn cả cái 100 về trật tự lòng lề đường, trật tự an toàn giao thông.
Chúng ta làm cả 167 về xử lý những vấn đề có liên quan đến vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự, rồi là xã hội, vân vân.
Trong này nêu rõ.
Và cái nghị định 98 mới nhất là xử lý những cái trường hợp về cái hoạt động của kinh doanh.
Với quyết tâm chấn chỉnh tình trạng ô nhiễm tiếng ồn gây ảnh hưởng cuộc sống người dân, an ninh trật tự.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2000.
Bước đầu sẽ cùng các sở ngành liên quan tổ chức cao điểm tuyên truyền nhắc nhở.
Và vận động ký cam kết đối với các cơ sở kinh doanh có sử dụng âm thanh.
và hộ gia đình từ nay cho đến hết tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Sang giai đoạn 2 bắt đầu từ tháng 6 năm 2020.
Sẽ lập biên bản xử phạt đối với mọi vi phạm về ô nhiễm tiếng ồn.
Kính thưa quý vị, trong những ngày đầu tháng 3.
Nhiều công ty du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh dù đã bắt đầu khởi động lại sau thời gian ảnh hưởng.
Bởi dịch Covid-19 từ trước Tết Nguyên đán tới nay.
Đón đầu đợt du lịch hè sắp tới.
Tuy nhiên thì trước tình hình dịch Covid-19 còn tiềm ẩn những nguy cơ.
Và các công ty du lịch đều thận trọng xây dựng chương trình.
Tour tuyến phù hợp với yêu cầu phòng chống dịch để đảm bảo an toàn cho du khách.
Thay đổi để thích nghi hay sống chung với dịch là cách mà công ty có thể duy trì hoạt động.
Và tìm hướng đi cho mình trước diễn biến phức tạp của Covid-19.
Nếu như trước đây tập trung vào những đoàn lớn với những xe lớn để phục vụ lượng khách hàng.
Thì trong thời điểm hiện tại sẽ xây dựng sản phẩm.
Để phục vụ cho nhóm nhỏ gia đình, bạn bè, người thân đón đầu đợt du lịch hè sắp tới. Cái loại hình mà chúng tôi dự báo là nó sẽ lên ngôi sau dịch, đó là cái loại hình garden stay, tức là những cái lưu trú ở giữa những cái vườn rau, những cái vườn hoa, không phải là farm, farm thì nó rộng, vừa đảm bảo an toàn cho gia đình.
Vừa có chỗ vui chơi, vừa có chỗ trải nghiệm những cái hoạt động mà gắn với thiên nhiên thì lượng khách ngày càng gia tăng. Và những cái tín hiệu đó thì với cái đà này thì tôi nghĩ rằng là nếu không bị Covid tấn công trở lại thì chắc chắn mùa hè sắp tới.
Sẽ là một cái mùa mà bội thu sau hơn một năm.
Tức là ngành du lịch phải nói là hết sức chật vật và khó khăn để đối phó với đại dịch.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp du lịch tp hcm cần tính toán kịch bản ứng phó với những tình huống xấu nhất.
Linh hoạt định hình lại thị trường và sản phẩm du lịch để phục hồi ngành này khi dịch Covid-19 được kiểm soát.
Để an toàn thì.
Cũng có nguyện vọng là cơ quan quản lý ngành cùng với chính phủ, cùng với nhà nước xác định những cái thị trường.
Và có cái chính sách về visa, về mọi thứ để có những chủ trương thu hút khách.
Cho đúng những cái thị trường nào mà an toàn thì mình đưa vô trước.
Chứ không thể nào mà triển khai ào ạt thì nó sẽ dẫn đến không an toàn.
Sở Du lịch tp hcm cho biết, công suất phòng các cơ sở lưu trú trên địa bàn trong dịp Tết chỉ dưới 10%.
Tại các điểm du lịch như đường.
Hoa Nguyễn Huệ, vườn hoa Tao Đàn, địa đạo Củ Chi.
Khách tham quan cũng giảm từ 50 đến 80% so với các năm trước.
Để tăng cường lượng khách đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khu vực Tây Bắc, trong năm nay Sở Du lịch sẽ tiếp tục liên kết với các địa phương điểm đến mới đang có dư địa phát triển.
Trong năm nay sẽ triển khai cái thỏa thuận hợp tác tiếp với Bắc Trung Bộ và Đồng bằng sông Hồng.
Để làm sao mà có cái sự liên kết, hợp tác, phát triển với nhau để cùng nhau là chúng ta.
Khai thác cái tiềm năng du lịch.
Các sản phẩm du lịch lẫn nhau để làm sao mà thu hút khách không chỉ từ thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương đó.
Mà chúng tôi còn thu hút đưa khách từ các địa phương đó đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tháng 4 đến tháng 8, chúng tôi sẽ đẩy mạnh cái kích cầu du lịch nội địa trong dịp hè.
Mà điểm nhấn là ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến là sẽ triển khai vào cuối tháng 4 năm 2021.
Cũng theo đại diện Sở Du lịch tp hcm, nơi kế hoạch liên kết được triển khai.
Thì lượng khách đến với thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng khoảng 15% so với năm trước.
Đây được xem là cơ hội để các công ty du lịch tập trung kích cầu sản phẩm nội địa trong năm nay.